Sau khi cho ý kiến về dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật đầu tư sửa đổi.
Các đại biểu cho rằng dự thảo luật vẫn còn một số nội dung chưa khả thi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến đối với dự án luật đầu tư sửa đổi, các đại biểu nhất trí với sự cần thiết phải sửa đổi luật.
Nhằm hoàn thiện các quy định về ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Cũng như cắt giảm một số ngành nghề không cần thiết, bất hợp lý.
Theo dõi tờ trình của Chính phủ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Việc bổ sung công tác chăm sóc người vô gia cư, công việc thiện nguyện là ngành nghề kinh doanh có điều kiện là không khả thi.
Cái điều kiện này là chùa, một số chùa người ta đang có nuôi nè, rồi một số cơ sở đúng là nhà người ta thôi, người ta dành ra một cái cơ sở để ta nuôi thì là phải đăng ký rồi phải đủ các cái điều kiện gì đó, an toàn vệ sinh thực phẩm, phải có đầy đủ điều kiện y tế chăm sóc người già mới cho làm. Thì tôi cho là có phù hợp với điều kiện thực tế hay không?
Cân nhắc trong cái việc là thay đổi cái danh mục của kinh doanh có điều kiện.
Cái nào bất hợp lý chúng ta bỏ, cái nào thực sự cần thiết chúng ta bổ sung vào danh mục này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng nhấn mạnh.
Đừng có mở rộng thêm những cái danh mục mà cái xã hội nó đã tồn tại.
Nó không ảnh hưởng gì tới cái.
Cái quốc kế dân sinh của mình hết, rồi lại quy định điều kiện để tăng thêm những cái rào cản.
Nhất là những cái việc mà thiện nguyện, những cái việc mà từ thiện, nhân đức mà nhân dân đang làm.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho rằng.
Những nội dung nào của luật thật sự cần thiết sửa đổi thì mới sửa.
Bởi có một số nội dung báo cáo đánh giá tác động khi sửa đổi rất sơ sài.
Chúng tôi đề nghị thường vụ hết sức cân nhắc để chấn chỉnh lại cái khâu.
Mà thủ tục hồ sơ mặc dầu.
Ủy ban kinh tế lúc nào cũng nói là cơ bản là đảm bảo đủ điều kiện.
Báo cáo tác động ghi là chính phủ, còn dưới là không có ai ký cả.
Phương án nào mà chính phủ chọn thì nói là rất tích cực.
Còn phương án nào mà chính phủ không chọn thì bảo là tiêu cực.
Dự thảo luật đầu tư sửa đổi đề xuất cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Tuy nhiên, Ủy ban Tư pháp cho biết.
Việc kinh doanh dịch vụ này được cho phép bởi nghị định trước đó.
Đã có một số tỉnh địa phương đề nghị cấm kinh doanh.
Nhưng nếu muốn đưa nội dung này vào dự thảo luật thì phải xem xét kiến nghị của một số tỉnh địa phương.
Và phải có những tổng kết đánh giá tổng thể trong cả nước.